Đối tượng Nhung và Xuân có liên quan đến vụ Trần Trọng Lâm, Phó trưởng ban xã hội, bạn đọc của báo Sức khỏe và Đời sống, cưỡng đoạt 210 triệu đồng của một người đàn ông ở quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, là cổ đông một số phòng khám ở thành phố Bắc Giang và một số tỉnh thành khác.
Với hành vi đưa người Trung Quốc qua biên giới trái phép, ba đối tượng vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai ra quyết định khởi tố.
Trước đó khoảng 0 giờ 35 phút ngày 2 tháng 7, trong quá trình tuần tra, Công an thành phố Lào Cai phát hiện một xe ô tô biển số 20A 01010 dừng đỗ tại khu vực biên giới khu công nghiệp Kim Thành, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác đã kiểm tra, phát hiện trên xe có 5 người, gồm một người Việt Nam lái xe chở 4 người Trung Quốc.
Qua điều tra ban đầu, bốn đối tượng quốc tịch Trung Quốc khai nhận đã nhập cảnh trái phép qua khu vực lối mòn xã Bản Vược, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Mở rộng điều tra.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ ba đối tượng tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép qua biên giới gồm Phạm Văn Phong, Nguyễn Văn Hữu cùng chú huyện Bát Sát và Nguyễn Ngọc Khánh chú tại tỉnh Thái Nguyên.
Công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, từ khi dịch bệnh COVID-19 xảy ra, do người dân qua lại biên giới bắt buộc phải thực hiện cách ly.
Nên không ít công dân đã cố tình nhập cảnh trái phép vào nội địa nhằm tránh bị buộc cách ly.
Tính đến ngày 27 tháng 7, các đơn vị biên phòng Nghệ An đã kịp thời phát hiện, đưa đi cách ly 54 vụ, 123 người dân có hành vi nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Thực trạng này đang gây ra nhiều khó khăn trong công tác quản lý, bảo vệ biên giới gắn với việc phòng chống dịch COVID-19.
Đối tượng Lô Văn Thái sinh năm 1991, cư trú tại xã Thông Thụ, huyện Quế Phong.
Vừa bị đồn biên phòng Thông Thụ.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An ra quyết định khởi tố về tội đưa người khác vượt biên giới trái phép với giá tiền công là 5 triệu đồng. Hàng ngày thì anh em đều phải triển khai để tuần tra cơ động để.
Đối tượng mà cắt rừng để về vào địa bàn. Thứ hai là đơn vị song song với đó đơn vị có lập một cái chốt cơ động. Cái chốt cơ động này có nhiệm vụ là quản lý tất cả những người ra vào khu vực biên giới và đón lõng những trường hợp mà họ cắt được rừng vào địa bàn xã Thông Thụ rồi thì cái chốt cơ động này có thể phát hiện và bắt giữ xử lý sau đó.
Tình trạng nhập cảnh trái phép trên địa bàn biên giới vẫn còn diễn biến phức tạp.
Đa số người vi phạm là lao động tự do, bị ảnh hưởng của dịch Covid nên không có công ăn việc làm, đã tìm cách trốn về Việt Nam bằng đường mòn, lối mở.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện.
Tính đến ngày 27 tháng 7.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã kịp thời phát hiện 54 vụ với 123 trường hợp công dân nhập cảnh trái phép và kịp thời đưa đi cách ly.
Căn cứ vào tình hình diễn biến của dịch bệnh, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Nghệ An chỉ đạo các đơn vị tiếp tục tăng cường lực lượng trên các cái chốt để kiểm tra, kiểm soát, chốt chặn và xử lý.
Kịp thời phát hiện, xử lý.
Các cái trường hợp nhập biên trái phép vào khu vực địa bàn, đảm bảo tốt nhất cái công tác phòng chống dịch theo cái quy định.
Để nâng cao hiệu quả phòng chống dịch trên toàn tuyến đường biên giới, các đơn vị bộ đội biên phòng Nghệ An đang tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan tuần tra kiểm soát chặt chẽ.
Tại các khu vực đường mòn lối mở và khu vực cửa khẩu để kịp thời phát hiện xử lý các hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Khó lường, ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có văn bản quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ kể từ 13 giờ ngày 28 tháng 7 trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Như vậy, từ 13 giờ trưa nay, toàn thành phố Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Hòa Vang chủ trì phối hợp với lực lượng công an giám sát và chịu trách nhiệm về việc thực hiện nghiêm túc giãn cách xã hội trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đẩy mạnh tuyên truyền và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, phối hợp chặt chẽ với ngành y tế và các cơ quan chức năng, triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn quản lý, đặc biệt là trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Trước đó, ngày 27 tháng 7, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có công văn chỉ đạo về việc triển khai thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trong vòng 15 ngày.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 28 tháng 7 tại địa bàn các quận Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ và Liên Chiểu.
Nhằm chủ động ngăn chặn dịch bệnh COVID lây lan trong cộng đồng, nhất là khi Quảng Nam đã có 2 ca dương tính với dịch bệnh COVID-19. Từ chiều ngày hôm nay, tỉnh Quảng Nam khởi động lại các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID trên địa bàn.
Theo đó, thành lập 4 điểm chốt chặn cấp tỉnh bao gồm.
Tại đường ven biển DT 603B Điện Bàn Hội An sẽ lập chốt tại khu vực gần Coco Bay.
Đường dt 607 lập tại khu vực gần trường Đại học Quốc tế Thái Bình Dương.
Trên quốc lộ 1 lập tại bến xe Bắc Quảng Nam.
Trên quốc lộ 14B lập tại trạm cân.
Đồng thời, Ủy ban Nhân dân tỉnh giao các huyện, thị xã, thành phố tùy điều kiện cụ thể thành lập các điểm chốt chặn để kiểm tra, kiểm soát.
Sẽ có hai lớp chốt chặn ở tỉnh và các địa phương.
Tại các điểm chốt chặn.
Cần thực hiện kê khai y tế và kết nối với chính quyền sở tại nơi người dân đến.
Cùng với đó, người từ Đà Nẵng về ngày hôm nay thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tại các điểm chốt chặn, lực lượng công an chủ công phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thực hiện nghiêm việc chốt chặn kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 8 giờ 26 phút sáng ngày hôm nay.
Một trận động đất có độ lớn 4 độ Richter tiếp tục xảy ra.
Tại khu vực huyện Mộc Châu, Sơn La.
Đây là trận động đất có độ lớn thứ hai trong liên tiếp 6 trận động đất.
Tại khu vực này diễn ra từ trưa ngày 27 tháng 7 đến sáng ngày 28 tháng 7.
Viện Vật lý Địa cầu cho biết các trận động đất liên tiếp sau đó.
Bao gồm cả trận động đất sáng ngày 28 tháng 7.
Đều là dư chấn của trận động đất có độ lớn 5,3 độ Richter diễn ra vào trưa ngày 27 tháng 7.
Sau một trận động đất, thường có các rung chấn nhỏ hơn kèm theo là điều bình thường.
Người dân không cần lo lắng về nguy cơ xảy ra các trận động đất có độ lớn cao hơn.
Tại Mộc Châu, Sơn La trong thời điểm này.
Trong hai ngày 27 tháng 7 và 28 tháng 7.
Viện Vật lý Địa cầu đã cử hai đoàn công tác đến Mộc Châu, Sơn La.
Để trực tiếp khảo sát, kiểm tra và đo đạc ảnh hưởng của các trận động đất.
Và đang tiếp tục theo dõi các trận động đất này.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thị Thủy, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Nam Cường.
Huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Lương Thị Yến, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu 6.
Phường Việt Hòa, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Nguyễn Trọng Tuấn, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại số 10 Ngô Gia Tự.
Phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.